Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm cho biết từ ngày 2 tháng 12 đến nay.
Thành phố không ghi nhận ca mắc COVID-19 mới nào trong cộng đồng.
Đồng thời sau khi cách ly đủ 14 ngày, thành phố gỡ bỏ các khu vực phong tỏa trên địa bàn.
Đến ngày 15 tháng 12, tất cả các khu vực phong tỏa đã hoàn tất cách ly đủ 14 ngày theo quy định.
Và có kết quả xét nghiệm âm tính được gỡ bỏ phong tỏa.
Hiện thành phố không còn trường hợp nào được cách ly tại nhà hay nơi lưu trú.
Số người đang được cách ly tại các điểm cách ly tập trung là hai.